Hội nghị quan chức quốc phòng cấp cao các nước ASEAN năm 2019 đã khai mạc tại thành phố Hua Hin, Vương quốc Thái Lan.
Đoàn nước ta do Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn đã tham dự hội nghị.
Tại hội nghị, đại biểu Quốc hội các nước đã thảo luận về các nội dung đề xuất các quan sát viên của các nhóm chuyên gia.
Bao gồm mở rộng cơ sở hạ tầng thông tin liên lạc trực tiếp của Brunei.
Dự thảo tuyên bố chung của Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN về an ninh bền vững.
Tham gia ý kiến về các nội dung này, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh nhấn mạnh vai trò trung tâm và tính đồng thuận giữa các nước ASEAN.
Đồng thời đề nghị các thành viên cần khẳng định tính độc lập của khối ASEAN trong mọi quyết định liên quan đến an ninh nội khối.
Các ý kiến của các đại biểu sẽ được đề trình lên Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN thảo luận và thông qua.